Hình thức xem bói cũng xuất hiện muôn hình vạn trạng như bói tuổi, xem tử vi, xem cung hoàng đạo, bói chỉ tay, bói bài. Khi lấy được lòng tin của người dân, nhiều cá nhân đã lợi dụng việc xem bói, bán các vật phẩm phong thủy như lá.
mà chúng ta lại bán cái đấy và để chúng ta thu lợi hoặc là trục lợi

Tuy nhiên lại chúng ta lại lợi dụng vào cái chuyện là có một hành vi như vậy và chúng ta lại bán cái đấy và để chúng ta thu lợi hoặc là trục lợi ở trong cái chuyện đấy thì tôi cho rằng rõ ràng đây là một hành động khác, một hiện tượng khác. Và còn nếu như các cơ sở tâm linh nào, các cái tổ chức tôn giáo nào mà lại lợi dụng qua đấy để bán trục lợi thì tôi cho rằng thì đấy không phải là những cái giá trị văn hóa.
Mà rõ ràng nó có ảnh hưởng xấu đến cái đời sống xã hội. Tức là lại chúng ta sẽ rơi vào một trạng thái là như là một dạng là buôn bán thần thánh. Cái gọi là dịch vụ tâm linh đang thực sự là một vấn nạn nguy hiểm.
Bất chấp lừa đảo, mạo danh nhà chùa và các sư thầy.
Những đối tượng xấu vẫn đang ngày đêm núp bóng cửa Phật để trục lợi bất chính.
Người dân nên cảnh giác với các chiêu trò lừa đảo tinh vi như vậy.
Các cơ quan chức năng cần phải xử lý nghiêm khắc những đối tượng có hành vi sai phạm.
Để người dân được yên tâm.
Một tụ điểm đánh bạc liên quan đến 20.
Đối tượng vừa bị lực lượng công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang triệt phá.
Tăng vật thu giữ là trên 120 triệu đồng.
Vào trưa ngày 2 tháng 2, trong lúc các đối tượng đang đánh bạc.
Tại khu vực xã Cần Đăng, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Lực lượng công an bất ngờ ập vào, các đối tượng bỏ chạy.
Tuy nhiên, các lối thoát đã được bố trí chốt chặn.
Tại hiện trường, 20 đối tượng liên quan đã bị lực lượng công an bắt giữ cùng tăng vật.
Gồm 49 lá bài tay, 15 điện thoại di động, 7 xe mô tô và trên 120 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan khác.
Còn vào tối ngày 2 tháng 2, Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Cũng đã triệt phá một tụ điểm đánh bạc tại ấp Phú Mỹ 2, xã Phú Hội.
Bắt 14 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức lắc bầu cua ăn thua bằng tiền.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm một bộ lắc bầu cua, 5 xe máy.
Và gần 50 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Thưa quý vị, Tết đến xuân về là thời điểm người người nhà nhà quây quần bên nhau.
Để chào đón năm mới. Cũng như bao cái Tết khác, Tết Nhâm Dần này.
Các chiến sĩ công an cũng tạm gác lại niềm vui riêng, đảm bảo quân số sẵn sàng ứng trực.
Đấu tranh với các loại tội phạm để giữ gìn an ninh trật tự và bình yên cho nhân dân.
Ghi nhận tại tỉnh Cà Mau.
Vào những ngày này, khi người dân đang phấn khởi vui Tết đón xuân, lực lượng công an.
Nhất là công an cấp cơ sở trên địa bàn tỉnh Cà Mau đã chủ động tăng cường công tác tuần.
Tra kiểm soát trên các tuyến địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Để cho mỗi ngôi nhà được bình yên trọn vẹn.
Chúng tôi là những công an viên phải tạm gác lại chuyện gia đình để nhằm cùng lực lượng công an xã.
Bám trụ địa bàn và đến nhân dân, lắng nghe ý kiến nhân dân để kịp thời tham mưu với cấp trên.
Để nhằm đảm bảo về an ninh trật tự tại địa phương với phương châm gác cho dân.
Năm nay dù ảnh hưởng bởi dịch bệnh Covid-19, thế nhưng không khí đón Tết của người dân tỉnh Cà Mau nói chung.
Xã Tạ An Khương Đông, huyện Đầm Dơi nói riêng vẫn nhộn nhịp.
Một phần do dịch bệnh COVID-19 đã từng bước được kiểm soát, mặt khác do tình hình an ninh trật tự được đảm bảo.
Các phong trào quần chúng tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc ngày càng đi vào chiều sâu.
Nhất là mô hình ánh sáng an ninh do Công an huyện Đầm Dơi vận động và triển khai thực hiện đã đem lại hiệu quả tích cực.

người dân nơi đây đã đánh giá cao bởi với họ
Thầm lặng của lực lượng cán bộ chiến sĩ công an trên khắp các địa bàn.
nơi nào có lực lượng cán bộ chiến sĩ công an trên khắp các địa bàn
Thì nơi ấy an ninh trật tự được giữ vững.
Thì tôi rất tin tưởng.
Bởi vì trong thời gian qua dịch bệnh rất khó khăn.
Mà ngành công an đã đi vào tuyến đầu chống dịch mà còn giữ được an ninh trật tự rất tốt cho bà con.
Thì trong dịp Tết này.
Thì ngành công an sẽ làm tốt cái nhiệm vụ để bảo vệ an ninh an toàn cho người dân.

Tôi rất tin tưởng ngành công an làm tốt cái nhiệm vụ này.
Năm tới chúng ta còn phải lập nhiều thành tích trong vấn đề phát triển kinh tế, giữ gìn an ninh trật tự, nhưng phải tập trung cùng với nhân dân phòng chống cho được cái dịch bệnh đang phức tạp ở địa phương, làm sao cho cái dịch bệnh ngày càng là tiêu đi để cho dân chúng ta tự do làm ăn.
Để cho chúng ta được một năm mới đó phát triển kinh tế tốt hơn, toàn diện hơn năm rồi.
Một năm mới đã về, để xứng đáng với niềm tin của các cấp chính quyền và nhân dân, Công an tỉnh Cà Mau sẵn sàng vượt qua mọi khó khăn, thử thách, đảm bảo an ninh trật tự, quyết tâm đem lại sự bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Hôm nay mùng 3 Tết, cảng hành khách quốc tế.
Hạ Long, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức đón đoàn khách du lịch sông đất đầu năm mới.
Đoàn khách này là kết quả của sự hợp tác phát triển du lịch giữa Quảng Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh, Ninh Bình và Hà Nội trong khuôn khổ hội nghị xúc tiến du lịch đã được tổ chức trước đó tại Quảng Ninh.
Theo Giám đốc Sở Du lịch Quảng Ninh, đây là tín hiệu đáng mừng cho sự phát triển phục hồi du lịch của Quảng Ninh, nhất là khách đoàn, khách đi theo tour.
Quảng Ninh sẽ hướng tới mở rộng ưu tiên đón khách nội địa trước, đặc biệt là thị trường phía Nam.
Quý một năm nay là thời điểm đón khách nội địa đi du lịch tâm linh.
Tỉnh Quảng Ninh cũng đã khởi động đón khách du lịch quốc tế khi dịch bệnh được kiểm soát, tỷ lệ tiêm phủ vaccine phòng COVID-19 mũi 3 đạt cao.
Tỉnh Quảng Ninh kỳ vọng năm 2022 sẽ đón 9,5 triệu lượt khách, trong đó có 1,5 triệu lượt khách quốc tế.
Ước tính có khoảng 1.000 lượt khách mỗi ngày đã đến với.
Phú Quốc vui chơi và trải nghiệm lặn ngắm san hô trong ngày mùng 2 và mùng 3 Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Từ đầu tháng 1 cho đến nay, đặc biệt là những ngày đầu xuân, du khách đến Phú Quốc, Kiên Giang rất đông.
Ở điểm vui chơi khác tại Kiên Giang như thành phố Hà Tiên, Kiên Lương và Kiên Hải, du khách cũng đến tham quan đông đúc.
Chính quyền và lực lượng chức năng địa phương đã triển khai và nhắc nhở các cơ sở lưu trú kinh doanh áp dụng nhiều biện pháp 5K đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh.
Đến ngày mùng 3 Tết, khách sạn nhà nghỉ ở đây du khách đã đặt kín, các tour câu mực, câu cá hay là tắm biển và vui chơi ngắm biển.
Mang vẻ đẹp tự nhiên ở Hòn Sơn, Nam Du, du khách cũng tham gia nhiều.
Cảng hàng không quốc tế Phú Quốc đã đón hơn 60 chuyến bay mỗi ngày.
Ước tính từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 6 tháng 2, Phú Quốc sẽ đón khoảng 368 chuyến bay.
Thưa quý vị, hổ vốn là biểu tượng của sự quyền uy dũng mãnh. Để giúp những chú hổ trở nên gần gũi hơn.
chương trình hôm nay mời quý vị cùng đón xem
Với hình ảnh sinh hoạt thường nhật của những chú hổ và cũng để hiểu hơn về sự cần mẫn của những nhân viên chăm sóc thú tại công viên Thủ Lệ, Hà Nội.
Đây là bống và bi. Bống và bi hiện nay đã hơn 150 kg.
Hai bạn hổ được đưa về từ vườn quốc gia Cúc Phương khi mới 2 tháng tuổi với cân nặng 8 kg.
Cũng từ ngày đó, các nhân viên chăm sóc thú dữ tại công viên Thủ Lệ đã trở thành người cha, người mẹ thứ hai.
Đều đặn mỗi ngày từ 7 giờ sáng, họ luôn tất bật với công việc dọn dẹp, chăm sóc cho chúng ăn.
Những người mà chăm sóc một đàn thú dữ như thế này, vừa to này vừa nguy hiểm này, thú dữ thì ai cũng sợ rồi.
Nhưng mà khi mà đã xác định mình đã coi nó như cái bản thân mình yêu yêu những con thú để chăm sóc một đàn thú cho chúng khỏe mạnh này, béo tốt này.
Và để trưng bày khi mà những khách.
Tham quan đến nhìn những con thú mà chơi đùa mạnh khỏe này, khách vui mừng vỗ tay.
Thì cái đấy là niềm hạnh phúc nhất của anh em, những người anh em công nhân chăm sóc thú dữ như chúng tôi đây.
Anh Phúc ví nghề chăm sóc thú như nuôi con nhỏ, họ nhớ từng con hổ thích ăn gì như thịt gà, thịt bò.
Trước khi ăn phải rửa qua nước muối để không ảnh hưởng đến tiêu hóa của chúng.
Có những ngày Hổ ốm, ăn kém thì những nhân viên ở đây cũng buồn bã như chính con họ ốm, phải mắc.
Bên cạnh để ngủ cùng hổ.
Khi có những con mà nó phải điều trị, nó nằm trong cũi thì anh em chúng tôi đúng là kê giường nằm cạnh nó thật.
Bữa ăn cũng bê bát cơm xuống ăn cạnh nó.
Đêm ngủ là hai ba anh em cứ thay nhau ngồi trông thì phải để theo dõi từng ly từng tí một.
Mình ốm một tí thì không sao mà con thú ốm là anh em rất là lo.
Không chỉ chăm sóc về ăn uống mà sức khỏe của những con hổ cũng như thú dữ ở đây.

Tủ thuốc được trang bị đầy đủ các loại thuốc cơ bản để khi cần trong những dịp lễ Tết.
Các bác sĩ thú y có thể sử dụng ngay, tránh làm ảnh hưởng đến sức khỏe của chúng.
Những người chăm sóc nuôi dưỡng động vật nói chung và những người chăm sóc các loài thú dữ nói riêng.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vườn thuốc Hà Nội này, nó cũng đòi hỏi là anh em phải có lòng yêu nghề.
Và sẵn sàng hy sinh vì nghề, coi cái công việc của mình là cái niềm vui, là cái đam mê.
Và thực sự như các bạn đã thấy, những cái cá thể thú dữ này có vẻ bề ngoài rất là hung dữ.
Nhưng thực ra chúng cũng rất tình cảm.
Nếu chúng ta đối xử, chúng ta quan tâm, chúng ta chăm sóc bằng cái tình yêu thương.
Thì chúng ta sẽ nhận lại được tình yêu thương từ chúng.
Làm nghề chăm sóc hổ luôn phải cảnh giác và tuân thủ quy tắc nghề nghiệp.
Chỉ cần bất cẩn một giây là tai họa có thể ập đến.
Thế nhưng thú dữ dường như cũng có tình cảm gắn bó.
Nên chỉ cần nghe tiếng gọi hoặc thấy người chăm sóc từ xa.
Chúng sẽ chạy lại gần chỗ bên cửa. Đó cũng là niềm vui nhỏ bé khiến các nhân viên luôn.

Quý vị, vào thời điểm này, nhiều người đang cùng đón Tết với gia đình.
Thế nhưng với nhiều cán bộ chiến sĩ công an tp Hcm và lực lượng cảnh sát hình sự nói riêng.
Lại đang bước vào cao điểm với những nhiệm vụ và trọng trách nặng nề hơn.
Và với họ, Tết là những ngày rong ruổi trên đường để giữ bình yên cho thành phố.
Tôi tập trung vào đấu.
Nhất là những băng nhóm xâm phạm quyền sở hữu của người dân.
Xâm phạm tài sản của người dân và xâm phạm sự bình yên của thành phố.
Tập trung đánh mạnh vào các băng nhóm có tội phạm có tổ chức.
Chúng tôi phối hợp với lại hình sự quận huyện liên kết là một lực lượng chung.
Thì việc lực lượng chung này chúng tôi để tạo một sức mạnh tập thể.
Thì cái việc tạo sức mạnh tập thể đó để làm sao cho tội phạm nhìn thấy rằng.
Lực lượng hình sự thành phố với quyết tâm của mình sẽ cố gắng làm sao.
Chấp nhận mọi hy sinh để cho người dân cảm thấy bình yên.
Đồng chí để tuần tra bảo vệ cái tuyến đi bộ Nguyễn Huệ này để đảm bảo an ninh cho người dân.
Thứ nhất là phòng chống cái nạn móc túi.
Thứ hai là tụ tập gây rối đám đông.
Tuy năm nay dịch nó cũng đang còn, diễn biến dịch đang còn thì tình hình người dân sẽ ra sẽ ít lại.
Nhưng lực lượng bên lực lượng của tôi cũng phải tăng cường.
Chúng tôi phối hợp với công an quận nhất, công an phường.
Thì phối hợp trong vai trò tuần tra kiểm soát nhau thì khi phát hiện đối tượng.
Thì các đơn vị sẽ liên lạc lại với nhau để đeo bám đối tượng.
Thì khi nó thực hiện hành vi phạm tội thì ở đây các lực lượng sẽ tiến hành bắt giữ.
Thì anh em hồi đó giờ cũng vậy, toàn là trực Tết thì anh em cũng vui.
Vui là được bảo vệ cho dân bình yên ăn Tết, lo Tết cho dân xong mới lo cho gia đình được.
Đối với anh em thì đó là sự động viên.
Đối với anh em đó là sự sẻ chia.
Và đối với người dân.
Thì chúng tôi cũng mong muốn người dân rằng việc đấu tranh phòng chống tội phạm này.
Không phải chỉ có một lực lượng là lực lượng công an mà cần toàn thể hệ thống chính trị.
Trong đó vai trò của người dân rất là quan trọng.
Và người dân cảm thông, chia sẻ và đồng hành cùng lực lượng công an.
Vừa phòng ngừa.
Trung úy Phan Đình Linh, cảnh sát khu vực khu phố 1, phường 1, quận 5.
Là một trong 14 công dân trẻ tiêu biểu của Thành phố Hồ Chí Minh năm 2000.
Và nỗ lực đồng hành giúp đỡ người dân trong đại dịch sẽ chia buồn vui cùng bà con trong cuộc sống thường nhật những ngày này.
Trung úy Phan Đình Linh lại đón Tết giữa lòng dân cùng mọi người hân hoan chào đón một năm mới khởi sắc.
Dịp Tết, giữa những hối hả tất bật chung quanh, Trung úy Phan Đình Linh, cảnh sát khu vực khu phố 1, phường 1, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Có một kiểu tất bật rất khác.
Khi thì đi trao quà cho người dân.
Lúc tranh thủ họp lấy ý kiến việc lắp camera an ninh khu phố, lúc khác lại có mặt tại bệnh viện tuyên truyền phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm.
Tết với Linh có lẽ cũng như bao ngày bình thường khác, thậm chí còn nhiều điều phải bận tâm hơn.
Hầu hết thì vui xuân đón Tết của chúng tôi là chúng tôi đón với bà con ở dưới khu phố, rồi kết hợp với lại tuần tra kiểm soát.
Nhất là đối với tình hình mới này thì chúng tôi phải tập trung cao độ nhiều hơn trong việc kiểm soát đi lại.
Của bà con nhân dân trên địa bàn, rồi phòng chống cháy nổ, phòng chống trộm cắp.
Và hầu hết như tôi cũng như các đồng chí khác thôi, thì đến mùa xuân thì có thêm nhiều nhiệm vụ mới.
Lực lượng cảnh sát khu vực, lực lượng công an cơ sở chúng tôi luôn được người dân yêu thương, bao bọc, che chở.
Thế nên rằng là trong nhiệm vụ, trong những khó khăn, trong những vất vả thì vẫn có niềm vui.
Và người dân coi chúng tôi như gia đình, chúng tôi coi người dân như người thân.
Và hầu hết thì chúng tôi không cảm thấy buồn, không cảm thấy.
Thiếu vắng trong mỗi mùa Tết.
Phan Đình Linh về làm cảnh sát khu vực ở khu phố 1 quận 5 đã 3 năm nay.
Ba năm với sự nhiệt thành và hết lòng trong công việc, đủ để Linh trở thành người em, người con của cả khu phố.
Vì lẽ đó, 4 năm ăn Tết xa nhà, chẳng năm nào Linh cảm thấy cô đơn.
Tôi cũng là người dân ở địa phương đây, thì những ngày Tết mình cũng thông cảm và hiểu hoàn cảnh đồng chí Linh là một người con xa nhà.
Thì đóng như mình giống như là một người thân gia đình.
Có một bữa cơm đạm bạc trong gia đình cũng gọi đồng chí đến và ăn và cùng chia sẻ những ngày Tết vui với cùng gia đình và các bà con các trong xóm đây.
Thì đó cũng là một cái tấm lòng rất là quý mến đồng chí Linh.
Người dân khu phố luôn nhớ quãng thời gian cao điểm của dịch bệnh Covid-19.
Và Trung úy Phan Đình Linh có lẽ cũng không thể quên.
Linh đã có một năm khắc ghi những dấu ấn cho riêng mình giữa vô vàn khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Hàng ngàn kg rau củ, gạo, hoa quả, hàng ngàn thùng mì tôm đã được Linh huy động từ mạnh thường quân gửi đến người dân khu vực.
Hết nguồn, Linh lại đứng ra mua giúp dân với giá gốc.
Cứ thế đồng hành, nỗ lực cùng người dân suốt mùa dịch.
Cô thấy là nội lên điện thoại thôi, nhiều người lấy khen chú Linh.
Nhiều người nói chú Linh tại dịch bệnh là chú Linh rất là lo lắng cho tất cả dân ở trong tổ đó.
Cho nên là khi mà ấy này kia cái nọ có chuyện gì á là thấy là nhất là kế bên nhà.
Cô là có lên điện thoại này kia kia nọ đây cô coi đó, cái nghe tin nhắn đó thì có nói về chú Linh nhiều lắm.
Trung úy Phan Đình Linh là một trong 14 người được vinh danh công dân trẻ tiêu biểu của thành phố năm 2022.
Còn là lần đầu tiên có một cảnh sát khu vực được vinh danh.
Thế nhưng một năm nhìn lại, có lẽ việc bà con khu phố vững vàng vượt qua mùa dịch.
Có một cái Tết bình an mới là điều khiến Linh vui nhất.
Đón Tết giữa lòng dân, Phan Đình Linh có thêm nhiều động lực.
Để tiếp tục công việc của mình, tiếp tục vì nhân dân mà phục vụ.
Với nhiều người dân thành phố Hồ Chí Minh, lễ Tết là thời gian để cùng gia đình.
Người thân đi du lịch nghỉ dưỡng sau một năm làm vất vả.
Tuy nhiên thì năm nay thói quen đó đã có chút đổi thay bởi vì tâm lý e ngại dịch Covid-19.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện là vùng xanh an toàn, nhiều khu vui chơi nội thành.
Trở thành điểm hấp dẫn của các gia đình.